Lực lượng bộ đội biên phòng tỉnh Quảng Trị đã phát hiện và bắt giữ số lượng lớn rượu ngoại không rõ nguồn gốc.
Đang được vận chuyển đi tiêu thụ.
Trên quốc lộ 9 thuộc địa phận xã Tân Long, huyện Hướng Hóa, tỉnh Quảng Trị.
Lực lượng chức năng đã phát hiện lái xe Huỳnh Văn Cường, trú tại quận Thanh Khê, thành phố Đà Nẵng.
Điều khiển xe ô tô vận chuyển hơn 500 chai rượu ngoại không có hóa đơn.
Chứng từ chứng minh nguồn gốc, tổng trị giá lô hàng hơn 100 triệu đồng.
Hiện lực lượng bộ đội biên phòng tỉnh đã tiến hành lập biên bản và xử lý theo quy định của pháp luật.